chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Được phép tạm giữ phương tiện trước khi ra quyết định xử phạt đối với hành vi điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn. Mức xử phạt rất cao, việc kiểm soát các lái xe điều khiển phương tiện giao thông có vi phạm nồng độ cồn rất chặt chẽ.
Nhưng tình trạng người dân phớt lờ quy định dẫn đến những hậu quả đáng tiếc vẫn xảy ra.
Theo ghi nhận tại các bệnh viện tuyến trung ương, tỷ lệ bệnh nhân gặp tai nạn giao thông có sử dụng bia rượu với nồng độ cồn trong máu cao.
Có giảm so với trước khi có Nghị định 100 2019 NDCP, nhưng đang dần tăng trở lại sau 2 năm đại dịch COVID-19.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, lực lượng cảnh sát giao.
Đã xử lý 71.409 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 182 tỷ đồng, trong đó có hơn 29.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Nhiều lái xe cho rằng mình uống rượu từ hôm qua hoặc cho rằng mình chỉ nhấp một chút nước hoa quả có cồn.
Không thể nào còn lượng cồn trong máu.
Tuy nhiên, theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Thời gian từ lúc uống rượu đến khi để xét nghiệm âm tính khi kiểm tra phụ thuộc rất nhiều yếu tố.
Người điều khiển phương tiện phải xem mình uống lượng rượu bao nhiêu, nồng độ cồn trong rượu bao nhiêu.
Nếu uống càng nhiều thì nồng độ càng cao.
Đồng thời, người uống cần phải xem xét các yếu tố khác.
Thí dụ như nếu uống lúc đói thì hấp thụ rượu càng nhanh.
Những người uống rượu kéo dài, uống triền miên thì rượu tồn tại trong người sẽ lâu hơn.
Một số trường hợp cá biệt thì phụ thuộc vào cơ thể.
Do đó có những trường hợp sau 24 giờ vẫn còn dương tính nồng độ cồn trong máu và hơi thở.
Việc sử dụng một số loại đồ uống như sô cô la, hoa quả lên men, dạng thuốc siro cảm cúm.
Dung dịch sát trùng, viên sát trùng miệng, họng có một chút ethanol hay một số thức ăn nguồn gốc tinh bột đường.
Nếu bảo quản không tốt, tồn lưu dài thì cũng có thể lên men, tạo ra lượng cồn trong hơi thở.
Cũng là quan ngại với nhiều người dân khi lưu thông phương tiện giao thông.
Về vấn đề này, bác sĩ Nguyên cho hay, nếu không may ăn phải những đồ ăn thức uống có ethanol.
Thì ít nhất nên đợi 15 đến 30 phút mới tham gia giao thông.
Vì nếu không may kiểm tra sẽ có một chút ethanol trong hơi thở.
Theo bà Trần Thị Trang, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế.
Thời gian để cơ thể âm tính với nồng độ cồn sau khi uống rượu bia không chỉ phụ thuộc vào lượng tiêu thụ.
Mà còn ảnh hưởng bởi đặc điểm sinh học, thể trạng của từng cá nhân.
Ở người có cơ chế chuyển hóa bình thường, sau 1 giờ, gan sẽ dung nạp và chuyển hóa hết một đơn vị cồn.
Tương đương với 2 phần 3 lon bia 330 ml, nồng độ 5%, 100 ml rượu vang nồng độ cồn 13,5.
Ml rượu mạnh nồng độ cồn 40.
Tuy nhiên, để hết hoàn toàn một đơn vị cồn, cơ thể còn phải mất từ 1 đến 2 giờ tiếp theo.
Như vậy khi uống một đơn vị cồn, người khỏe mạnh phải mất từ 2 đến 3 giờ.
Cơ thể mới trở về trạng thái bình thường.
Những người có chức năng gan suy yếu hoặc cơ thể chuyển hóa chậm, thời gian sẽ lâu hơn.
Tuy nhiên, khi tham gia các cuộc nhậu, số lượng uống sẽ vượt xa con số một đơn vị cồn.
Do đó để có thể tự lái xe và không bị phạt.
Người dân cần rất nhiều thời gian để nồng độ cồn trong cơ thể về mức âm tính.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hồng Thu, Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Ban Ngày Mai Hương, Hà Nội cũng cho biết.
Trung bình cơ thể có thể đào thải khoảng 12 đến 14 gam cồn trong một giờ.
Nếu uống một lon bia, sau một tiếng đồng hồ, cơ thể sẽ hết men.
Và người dân có thể lái xe ô tô mà không sợ phạm luật.
Nếu uống nhiều hơn hoặc uống loại rượu nặng hơn thì phải đợi lâu hơn mới có thể tránh được phạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra một đơn vị uống chuẩn, ly tiêu chuẩn chứa 10 gam cồn.
Một ly tiêu chuẩn tương đương một chén rượu mạnh 40 độ 30 ml.
Một ly rượu vang 13,5 độ 100 ml, một vại bia hơi 330 ml.
2 phần 3 chai hoặc lon bia 330 ml.
Do đó, để nồng độ cồn dưới 0,25 mg trên lít khí thở.
Đàn ông không nên uống quá 2 ly tiêu chuẩn trong giờ đầu tiên.
Và không uống quá một ly tiêu chuẩn tiếp theo trong mỗi giờ sau đó.
Với phụ nữ, không nên uống quá một ly tiêu chuẩn.
Và không quá một ly tiêu chuẩn trong mỗi giờ tiếp theo.
bác sĩ trần thị hồng thu phó giám đốc bệnh viện tâm thần ban ngày mai hương
Thu cho biết, luật thì quy định và phạt rất nặng.
Nhưng hậu quả khôn lường của lái xe khi vừa mới uống rượu bia thì nguy hiểm hơn nhiều.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì cứ 10 vụ tai nạn.
Thì có tới hơn một người không bao giờ còn cơ hội đoàn tụ với gia đình, người thân nữa.
Đó thực sự là mức phạt tàn khốc nhất.
Lái xe sau khi sử dụng rượu bia là hành động nguy hiểm.
Chất cồn có trong rượu bia sẽ ảnh hưởng tới hệ thần kinh trung ương.
Gây ảo giác, làm hệ thần kinh mất khả năng tự chủ, giảm khả năng định hướng và điều khiển vận động.
Phản xạ chậm, chất cồn trong rượu bia sẽ khiến não bộ xử lý thông tin chậm chạp.
Phản xạ có điều kiện theo đó cũng suy giảm, vì vậy làm tăng nguy cơ dẫn đến tai nạn.
Chẳng hạn, khi thấy một người đi ngang đường bất ngờ cần phải phanh xe gấp.
Não của bạn sẽ mất một khoảng thời gian lâu hơn để đưa ra quyết định.
Giảm khả năng phối hợp. Khi uống rượu bia, khả năng phối hợp giữa các bộ phận trên cơ thể như mắt, tay, chân bị ảnh hưởng.
Những dấu hiệu của tình trạng này bao gồm đi đứng loạng choạng, ngồi không vững, thậm chí còn khó khăn để ngồi lên xe.
Giảm sự tập trung, tập trung là điều cần thiết để lái xe an toàn, tránh các sự cố va chạm.
Uống rượu bia dù ít hay nhiều đều ảnh hưởng đến khả năng tập trung của người lái xe.
Mất tập trung khi lái xe rất dễ gây ra tai nạn.
Giảm tầm nhìn. Uống rượu có thể làm tổn thương các mô của mắt từ giác mạc, kết mạc đến võng mạc và thần kinh thị giác, gây giảm thị lực.
Thậm chí không điều khiển được mắt.
Khi thị lực giảm khiến người lái xe không nhìn thấy rõ các vật thể xung quanh, từ đó dễ gây tai nạn.
Giảm khả năng phán đoán. Khả năng phán đoán khi lái xe đóng vai trò rất quan trọng để giúp đưa ra các quyết định xử lý tình huống.
Tuy nhiên, khi uống rượu bia, khả năng phán đoán giảm và dễ dẫn đến gặp sự cố khi lái xe.
Tai nạn giao thông không chỉ thiệt hại cho bản thân người lái xe mà còn có thể ảnh hưởng đến tính mạng của những người chung quanh.
Do đó để an toàn cho bản thân, cho mọi người xung quanh, không vi phạm pháp luật.
Bộ Y tế khuyến cáo tốt nhất đã uống rượu bia thì không lái xe, nếu lái xe thì không uống rượu bia.